Thông tin mới nhất về vụ cha dượng hành hạ bé trai 14 tuổi tại An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Trần Thanh Hòa, trú tại xã Tịnh Biên về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo thông tin ban đầu, Hòa sống chung với mẹ ruột của nạn nhân từ năm 2020.
Trong quá trình sinh sống, do cháu bé không nghe lời nên Hòa đã tức giận và thường xuyên đánh cháu bé gây thương tích.
Đỉnh điểm là vào đầu tháng 7 vừa qua, Hòa đã lôi cháu bé vào bếp dùng bật lửa đốt vùng kín của cháu bé gây thương tích.
Nạn nhân quá lo sợ nên không nói cho ai biết.
Và đến ngày 15 tháng 7, chú của cháu bé phát hiện sự việc nên đã đến công an địa phương trình báo.